Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, giá rét chưa có dấu hiệu hạ nhiệt tại miền Bắc nói chung và tại thủ đô Hà Nội nói riêng trong ngày hôm nay.
Vào sáng sớm nay thì băng giá vẫn bao phủ các tỉnh miền núi, còn khu vực đồng bằng thì nhiệt độ có nhích nhẹ nhưng vẫn ở ngưỡng rét hại, tiết trời vẫn buốt giá.
Vâng, trời rét khiến cho cơ thể tiêu tốn nhiều năng lượng, sức đề kháng giảm, những người thể trạng yếu chưa kịp thích nghi.
Rất dễ bị nhiễm các bệnh như là cảm lạnh, viêm mũi, viêm họng hay là cúm.
Ngoài việc cần đặc biệt chú ý giữ ấm cơ thể để bảo vệ sức khỏe thì quý vị cũng cần có chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Ăn uống đầy đủ dưỡng chất, không nên uống rượu bia, các chất kích thích và đồ uống lạnh.
Bên cạnh đó, một lưu ý nữa đó là quý vị cũng không nên tập thể dục ở ngoài trời mà nên vận động hợp lý ở trong nhà.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành phố sẽ có ở phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ là các tin tức mới vừa được chúng tôi cập nhật.